Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Nghệ An liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Để nâng cao hiệu quả công tác cảnh báo cháy rừng trong mùa nắng nóng.
Tỉnh Nghệ An đã tiến hành lắp đặt hệ thống camera 360 độ giám sát cháy rừng.
Tại Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Nghi Lộc.
Đây là hệ thống camera đầu tiên được áp dụng trên địa bàn tỉnh.
Và bước đầu cho thấy hiệu quả, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Nếu như trước đây khi chưa lắp đặt hệ thống camera 360 độ giám sát cháy rừng.
Thì các cán bộ công nhân viên đội lâm nghiệp Nghi Đồng, huyện Nghi Lộc.
Phải thay phiên nhau túc trực 24 trên 24 giờ tại các tròi canh lửa giữa thời tiết nắng nóng.
Từ đầu năm 2020 đến nay, việc đưa vào vận hành hệ thống camera giám sát lửa rừng.
Đã giúp cho cán bộ công nhân viên đội lâm nghiệp Nghi Đồng có thể quan sát khu vực rừng.
Mà mình quản lý ở bất kỳ đâu thông qua chiếc smartphone có kết nối internet.
Qua cái camera này là giám sát về cái lửa rừng là rất hiệu quả.
Đặc biệt là trong những tháng nắng nóng vừa rồi.
Có xảy ra 4 5 vụ cháy rừng vừa qua thì phát hiện rất kịp thời.
Và nhanh chóng là để rồi là huy động và ứng cứu lực lượng đến ứng cứu và dập tắt được đám cháy.
Cho nên vừa qua là có tuy xảy ra các cái vụ cháy đó.
Nhưng mà về thiệt hại và cái diện tích cháy là cơ bản là rất nhỏ và không có thiệt hại về rừng.
Nghệ An hiện có hơn 1,6.

nghệ an hiện có hơn một sáu triệu hectare rừng
tính từ đầu năm hai nghìn hai mươi đến nay trên địa bàn tỉnh nghệ an xảy ra mười vụ cháy
với tổng diện tích hơn 92 hectare.
Diện tích rừng bị thiệt hại không có khả năng phục hồi là hơn 34 hectare.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Thì trước hết chính quyền địa phương là phải chỉ đạo các cái ban ngành.
Ủy ban nhân cấp xã, các cái chủ rừng nâng cao cái cảnh giác.
Về phòng cháy và chữa cháy rừng.
Đặc biệt vào cái thời điểm nắng nóng.
Thì phải chỉ đạo các lực lượng tổ chức cái tuần tra để kiểm tra.
Để mà phát hiện ra các cái đối tượng mà cố ý đốt.
Thứ hai nữa là nâng cao cái tinh thần cảnh báo cháy rừng.
Tức là căn cứ vào cái cảnh báo cháy rừng của Chi cục Kiểm lâm.
Để chỉ đạo các ủy ban xã, các chủ rừng triển khai các giải pháp.
Phù hợp vào từng cấp cảnh báo cháy.
Việc lắp đặt hệ thống camera, ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong giám sát rừng, canh lửa rừng trong thời gian qua.
Đã đem lại hiệu quả thiết thực.
Trong thời gian tới, tỉnh Nghệ An sẽ rà soát.
Và tiếp tục trang bị hệ thống camera này.
Cho những địa phương có nguy cơ cháy rừng cao.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn lửa rừng kịp thời.